1.500.000 đồng là giá của chiếc thẻ tiết kiệm điện. Trung bình mỗi tháng tiết kiệm từ 10.
Đợt tới này sẽ mẫu mã. Qua trao đổi trước đó, chúng tôi được người đàn ông này đưa đến cơ sở mà trước đó anh ta đã lắp đặt 10 chiếc thẻ tiết kiệm điện tại hai công tơ mét tổng.
Thực tế đến nay, chưa có quốc gia nào khẳng định loại thẻ tiết kiệm điện có khả năng làm sạch điện và tiết kiệm điện.
Đây rất có thể chỉ là lời quảng cáo có cánh, đánh vào tâm lý của người tiêu dùng nhằm bán hàng. Thực tế của sản phẩm đấy, vì bây giờ trên.
tính năng về tiết kiệm điện của sản phẩm cũng như là cái mức tiết kiệm điện mà sản phẩm có thể đạt được
ra được những cái bằng chứng khoa học và những cái kết quả thí nghiệm, thực nghiệm cụ thể để chứng minh cho cái tính năng về tiết kiệm điện của sản phẩm, cũng như là cái mức tiết kiệm điện mà sản phẩm có thể đạt được. Tránh cái chuyện là ví dụ sản phẩm tiết kiệm được 5-10% thì chúng ta lại quảng cáo là 20-30% và nó không đúng với cái đặc tính của sản phẩm đó. Vâng.
Trên thực tế, theo quyết định của Cục trưởng Cục Sở hữu trí tuệ, Công ty Cổ phần Đầu tư Việt Capital Tower.
Ở địa chỉ số 10 ngõ 149 đường Quang Tiến, phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Thế nhưng khi chúng tôi tới đây lại là một hộ dân chứ không phải là công ty.
Theo các chuyên gia kỹ thuật, qua kiểm chứng thực tế cho thấy.
Hoàn toàn không thể giảm điện năng tiêu thụ từ 10 đến 30.
Các thiết bị trên hoàn toàn không được Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Công Thương.
Hoặc các đơn vị chuyên ngành về tiết kiệm năng lượng có uy tín trên thị trường chứng nhận về hiệu quả tiết kiệm điện như quảng cáo.
Bởi vậy, người tiêu dùng nên cảnh giác với các thiết bị tiết kiệm điện nhập khẩu trôi nổi ngoài thị trường.
Vì phần lớn, đây chỉ là thiết bị bù công suất phản kháng, giảm tổn thất trên hệ thống điện.
Chứ hoàn toàn không có chức năng tiết kiệm điện như quảng cáo.
Để tiết kiệm điện, người tiêu dùng cần có ý thức sử dụng điện tiết kiệm bằng các giải pháp mà ngành điện khuyến cáo, tắt các thiết bị không cần thiết sử dụng.